Công bố kế hoạch mang tên Neom đầy tham vọng, bao gồm một cây cầu bắc qua Biển Đỏ, kết nối giữa thành phố mới với Ai Cập và phần còn lại của châu Phi.
Đô thị mới có diện tích khoảng 25.900 km vuông, kéo dài từ Jordan sang Ai Cập.
Kế hoạch này khiến nhiều nhà đầu tư thêm một lần nữa ngạc nhiên trước những dự án vô cùng lớn lao mà vị thái tử 32 tuổi đưa ra, như kế hoạch phát hành cổ phiếu lần đầu ra công chúng hãng dầu lửa quốc doanh khổng lồ Saudi Aramco.
Mở quỹ đầu tư quốc gia lớn nhất thế giới và chấm dứt quy định cấm phụ nữ Ả Rập Xê Út lái xe.
Thái tử Mohammed cũng tuyên bố Ả Rập Xê Út đang chuẩn bị đón một thế hệ mới các thành phố sử dụng hoàn toàn năng lượng sạch và sẽ không có chỗ cho bất cứ thứ gì truyền thống. A truly global culture from every place and background you can imagine that can show the rest of the planet how it's done.
Theo một số nhà phân tích, để trở thành một trung tâm quốc tế, Neom cần mang đến điều gì đó tốt hơn Dubai và đây không phải là một điều dễ dàng.
Với những tiện ích từ máy tính bảng như nhỏ gọn, khả năng xử lý thông tin nhanh nhạy.
Bắt đầu từ học kỳ này, một vài trường tiểu học tại Trung Quốc đã thí điểm sử dụng máy tính bảng trong giảng dạy với hy vọng nâng cao hiệu suất học tập của học sinh qua các công nghệ mới hiện đại.
Tuy nhiên, các bậc phụ huynh lại bày tỏ lo lắng xung quanh vấn đề này.
Trường tiểu học dân lập Thanh Đảo tại tỉnh Sơn Đông, Trung Quốc là một trong những trường đầu tiên thí điểm việc sử dụng máy tính bảng cho hoạt động giảng dạy.
Hàng trăm em học sinh đã được sử dụng những chiếc máy tính bảng chạy hệ điều hành Android, sử dụng nền tảng điện toán đám mây để xây dựng giáo trình dễ hiểu hơn cho học sinh.
Trong giờ học, giáo viên có thể trình bày nội dung bằng các thiết bị trợ giúp hiện đại thay vì viết lên trên bảng phấn.
Nhờ những phần mềm hiện đại, tôi có thể biết được khả năng tiếp thu của các em học sinh và có thể trợ giúp cho các em trong tương lai.
Tôi có thể dễ dàng nắm bắt được ưu và nhược điểm của các học sinh.
Ngoài việc quản lý dễ dàng hơn mọi thành viên trong lớp, thì khi giờ học kết thúc, hệ thống có thể tự động tạo ra các bài tập về nhà.
Mỗi học sinh sẽ nhận được các bài tập về nhà khác nhau tùy thuộc vào thành tích của các em trong ngày.
Mỗi học sinh sẽ có những bài tập khác nhau để sửa và rút kinh nghiệm từ những lỗi các em mắc phải khi học trên lớp.
Tuy nhiên, bên cạnh những tiến bộ về công nghệ được áp dụng trong giáo dục là không ít những lo lắng từ phía phụ huynh.
Các con có thể vô tình truy cập vào các trang web có hại. Nếu nhìn màn hình máy tính quá lâu, nó có thể làm hỏng mắt của con tôi.
Bên cạnh những lo ngại về sức khỏe và trang web độc hại thì dư luận cũng đặt ra các vấn đề như các trường có thể sẽ buộc phụ huynh phải trả tiền mua những chiếc máy tính bảng đắt tiền để phục vụ cho việc học của con cái.
Hay do các cách thức nhập dữ liệu trên máy tính bảng được dựa trên âm thanh của ngôn ngữ có thể gây khó khăn cho học sinh trong việc nhớ chữ cái tượng hình.
Bởi việc sử dụng tay để viết lên màn hình không mang lại nhiều hiệu quả.
Những vấn đề mà các bậc phụ huynh tại Trung Quốc lo ngại cũng khiến việc thí điểm sử dụng máy tính bảng tại các trường học ở Trung Quốc đang dần trở thành đề tài gây tranh cãi. Những thông tin quốc tế vừa rồi.